Thống nhất giá dịch vụ khám bệnh chữa bệnh bảo hiểm y tế, quy định mức thưởng cho vận động viên thể thao quân đội.
Là những chính sách nổi bật có hiệu lực từ tháng 10 năm 2015.
Công văn của Bộ Y tế hướng dẫn bổ sung thực hiện thông tư liên tịch quy định.
Thống nhất giá dịch vụ khám bệnh chữa bệnh bảo hiểm y tế giữa các bệnh viện cùng hạng trên toàn quốc.
Có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 10.
Theo đó, nếu thời gian điều trị từ 4 giờ trở lên.
Thanh toán tiền ngày giường bệnh điều trị nội trú, tiền thuốc và các dịch vụ kỹ thuật theo quy định.
Không thanh toán tiền khám bệnh.
Nếu thời gian điều trị dưới 4 giờ được thanh toán tiền khám bệnh, tiền thuốc và các dịch vụ kỹ thuật.
Không thanh toán tiền ngày giường bệnh, điều trị nội trú.
Có hiệu lực kể từ ngày 8 tháng 10, thông tư 113 của Bộ Quốc phòng quy định.
Chế độ nghỉ phép của quân nhân chuyên nghiệp, công nhân viên chức quốc phòng hàng năm là 20 ngày.
Dưới 15 năm phục vụ.
Ngày từ đủ 15 năm đến dưới 25 năm phục vụ.
Ngày từ đủ 25 năm phục vụ trở lên.
Từ ngày 10 tháng 10 tới đây, Bộ Tài nguyên và Môi trường quy định.
Từ Ủy ban nhân dân cấp xã báo cáo Hội đồng nhân dân cung cấp.
Ủy ban nhân dân cấp huyện về công tác bảo vệ môi trường trước ngày 15 tháng 12 hàng năm.
Có hiệu lực kể từ ngày 27 tháng 10, Bộ Quốc phòng quy định về chế độ đối với huấn luyện viên.
Vận động viên thể thao quân đội được tập trung tập huấn và thi đấu.
Theo đó, vận động viên đạt giải huy chương vàng quốc tế sẽ có mức thưởng cao nhất là 75 triệu đồng.
Kể từ ngày 30 tháng 10, đối tượng áp dụng biện pháp đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Gồm người nghiện ma túy từ đủ 18 tuổi trở lên, có nơi cư trú ổn định.
Bị chấm dứt thi hành quyết định giáo dục tại xã phường thị trấn do nghiện ma túy.
Và người nghiện ma túy từ đủ 18 tuổi trở lên, không có nơi cư trú ổn định.